Hôm qua, hàng triệu cử tri Cuba đã đi bỏ phiếu để bầu ra 12.427 đại biểu cho Hội đồng Nhân dân cấp địa phương.
Bước đầu tiên của vòng bầu cử mới.
Đây là cuộc bầu cử đầu tiên được tổ chức tại Cuba kể từ khi quốc hội nước này tái cấu trúc hệ thống bầu cử.
Hội đồng bầu cử quốc gia Cuba cho biết khoảng 8 triệu người Cuba trên 16 tuổi đủ điều kiện bỏ phiếu.
Tại 23.480 điểm bỏ phiếu để lựa chọn trong số 26.746 ứng cử viên.
Những người xứng đáng nhất, đại diện tham gia các hội đồng nhân dân cấp địa phương.
Trong số các ứng cử viên có 18.621 người là đảng viên Đảng Cộng sản Cuba.
Hoặc đoàn viên đoàn thanh niên cộng sản chiếm 70%.
Ngoài ra, 44% trong số các ứng cử viên là phụ nữ, 7% là thanh niên và 27% đang là đại hội đồng nhân dân địa phương.
Tại mỗi khu vực bầu cử.
Sẽ chỉ có một đại biểu được chọn và nếu không có ứng cử viên nào giành được quá 50% số phiếu bầu hợp lệ.
Trong vòng đầu tiên, Cuba sẽ phải tổ chức bỏ phiếu vòng 2 vào ngày 4 tháng 12 tới.
Sau cuộc bầu cử địa phương này, Cuba sẽ tiếp tục tổ chức bầu cử quốc hội khóa mới.